Khẳng định quân đội Nga không nhắm vào dân thường, bác bỏ mọi cáo buộc lạm dụng là dối trá. Thái độ của Bắc Kinh đối với Nga cũng là một trong những nội dung thu hút quan tâm tại hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc-EU vào tuần trước. Sự kiện đã kết thúc mà không có cam kết từ phía lãnh đạo Trung Quốc về việc ngừng hỗ trợ kinh tế và quân sự từ Moscow. Tuy nhiên, phía Trung Quốc có làn ranh đỏ đối với Nga là vũ khí hủy diệt hàng loạt. EU giải thích lý do tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine dù muốn chiến tranh kết thúc. Ông Borrell nhận định tại Nghị viện châu Âu ngày 6 tháng 4 rằng EU muốn chấm dứt chiến tranh sớm nhất có thể, nhưng không phải bằng mọi cách.
Bởi vì nếu phải chứng kiến một đất nước bị tàn phá, bị chia cắt lãnh thổ và trung lập, với hàng triệu người chết, thì EU không muốn chiến tranh kết thúc theo cách này.
Đó là lý do tại sao phải tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Ukraine mong đợi có nhiều vũ khí hơn và đó là những gì EU đang thực hiện.
Ông Borrell và Chủ tịch Ủy ban châu Âu sắp tới sẽ tới Kiev trong tuần này.
EU đã thông báo vào tháng trước rằng.
Khối này sẽ tăng gấp đôi hỗ trợ quân sự cho Ukraine lên đến 1 tỷ euro.
Lời kêu gọi cung cấp vũ khí cho Ukraine đã gia tăng sau khi Ukraine cáo buộc Nga phạm tội chiến tranh ở Bucha, ngoại ô Kiev.
Tuy nhiên, phía Nga đã phủ nhận cáo buộc này và cho rằng Kiev đang tiến hành chiến dịch làm sai lệch thông tin để đánh lạc hướng dư luận.
Ngày 4 tháng 4, Tổng thống Vladimir Putin đã ký sắc lệnh về việc hạn chế thị thực đối với công dân của các quốc gia mà Moscow xem là không thân thiện.
Để đáp trả lệnh trừng phạt liên quan đến vấn đề Ukraine.
Theo hãng tin Reuters, sắc lệnh có hiệu lực cùng ngày 4 tháng 4.
Theo đó, sẽ đình chỉ chế độ cấp thị thực đơn giản hóa của Nga đối với một số quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU.
Cũng như là Na Uy, Thụy Sĩ, Đan Mạch và Ireland.
Kể từ ngày 24 tháng 2 vừa qua, sau khi Nga triển khai các chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Nhiều nước phương Tây đã áp đặt các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga.
Moscow đã đáp trả bằng một số biện pháp như ngừng xuất khẩu lương thực tới các quốc gia không thân thiện.
Trước đó, ngày 31 tháng 3, Nga cũng quy định thanh toán bằng đồng rúp với các hợp đồng chuyển khí đốt sang các nước không thân thiện.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng.
Trong một diễn biến liên quan, hãng thông tấn TASS dẫn lời Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin cùng ngày cho biết.
Nga có kế hoạch dỡ bỏ lệnh cấm bay đến và đi từ 52 quốc gia sau ngày 9 tháng 4 tới.
Theo đó, Nga sẽ nối lại các chuyến bay đến và đi từ Argentina, Nam Phi và những quốc gia thân thiện khác.
Những nước này không áp đặt biện pháp trừng phạt kinh tế đối với Nga.
thưa quý vị
Thống đốc Ukraine, Nga chuẩn bị tấn công quy mô lớn vào miền Đông.
Sergei Gaidai, thống đốc tỉnh Lugansk mà Ukraine kiểm soát một phần.
Kêu gọi người dân sơ tán trước nguy cơ Nga phát động tấn công quy mô lớn vào khu vực thuộc miền Đông.
Ông Gaidai nói trên Telegram rằng.
Ngày 14 tháng 4, khi thấy khí tài Nga đang tiến đến từ nhiều hướng, Nga mang theo binh lính và nhiên liệu.
Ông hiểu rằng họ đang chuẩn bị cho bước đột phá lớn với quy mô toàn diện.
Ông cũng đã thúc giục người dân rời khỏi khu vực sớm nhất có thể.
Cho biết thêm 1.000 người đã được sơ tán cùng ngày.
Ông Gaidai cho biết, các cuộc bắn phá vào Lugansk, miền đông Ukraine ngày càng khốc liệt.
Hai tình nguyện viên đã thiệt mạng trong một vụ nổ, cùng một nhà thờ bị hư hại.
Ông Sullivan nói rằng giai đoạn tiếp theo của chiến sự có thể kéo dài khi Nga vượt trội Ukraine về quân số.
Moscow có thể mở rộng vùng kiểm soát ở miền đông so với khu vực phe ly khai thân Nga kiểm soát trước chiến dịch quân sự.
Trước đó, lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Lugan tự xưng ở miền đông Ukraine.
Nói rằng vùng lãnh thổ này có thể tiến hành cuộc trưng cầu dân ý về việc gia nhập Nga.
TASS dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga cho biết, phe ly khai hiện kiểm soát 93% khu vực Lugansk.
AFP dẫn lời một quan chức cấp cao Lầu Năm Góc nói rằng Nga đã rút khoảng 2 phần 3 lực lượng bố trí xung quanh Kiev.
Phần lớn được lệnh rút về Belarus để triển khai đến những địa điểm khác tại Ukraine.
Mỹ cũng đánh giá tương tự.
Cố vấn an ninh quốc gia Jake Sullivan hôm 4 tháng 4 đã nói rằng.
Nga có thể đang lên kế hoạch triển khai hàng chục.
Binh sĩ ở miền Đông và xung đột có thể leo thang ở miền Đông và Đông Nam Ukraine.
Vì sao Mariupol cực kỳ quan trọng với chiến dịch của Nga ở Ukraine?
Sau khi Nga thông báo giảm bớt các hoạt động quân sự xung quanh thủ đô Kiev để tập trung vào khu vực Đông Nam.
Mariupol càng trở thành mục tiêu quan trọng.
Giành được chiến thắng ở thành phố cảng này sẽ có ý nghĩa chiến lược đối với chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine.
Thành phố này bị bao vây suốt nhiều ngày qua, khiến ít nhất 160.000 người dân tiếp tục mắc kẹt trong tình trạng thiếu nước, điện, thuốc và thực phẩm.
Mariupol là thành phố lớn nhất của Ukraine bên bờ biển Azov, nơi kết nối với Biển Đen.
Được đặt tên theo bà Maria Feodorovna, hoàng hậu của hoàng đế Alexander III.
Thành phố này nằm cách biên giới Nga khoảng 70 km và chỉ cách khu vực miền đông do lực lượng ly khai thân Nga vài km.
Giành được Mariupol sẽ giúp Nga lập nên một tuyến kết nối trên.
Bộ giữa hai nước Cộng hòa tự xưng ở vùng Donbass với bán đảo Crimea mà Nga đã sáp nhập từ năm 2014.
Cùng với đó, giành được Mariupol còn giúp cho Nga kiểm soát được vùng giáp biển Azov của Ukraine và cắt đứt kết nối giữa Ukraine với Biển Đen.
Quân Nga đã giành được cảng Kherson bên bờ Biển Đen, cách Mariupol khoảng 380 km.
Giành được Mariupol cũng sẽ giúp quân Nga thoát khỏi tình cảnh sa lầy ở đó để thực hiện những nhiệm vụ mới như củng cố các mặt trận khác.
Về vai trò kinh tế.
Mariupol đóng vai trò quan trọng đối với kinh tế Ukraine, vì cảng này được sử dụng để xuất nhập khẩu sắt thép, ngũ cốc, máy móc công nghiệp, mang lại nguồn thu đáng kể cho chính phủ Ukraine.
Đây từng là một cảng xuất khẩu than chính trong thời Liên Xô.
Một quan chức cấp cao của Ukraine cho biết, nước này có thể thất thu 6 tỷ USD tiền xuất khẩu ngũ cốc vì các cảng, trong đó có Mariupol, bị bao vây.
Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập và Yemen là những nước phụ thuộc vào bột mì nhập khẩu từ Ukraine.
Mariupol là nơi hoạt động của những doanh nghiệp luyện kim lớn thứ nhì của Ukraine.
Và một trong những doanh nghiệp cán thép lớn nhất của quốc gia này.
Mariupol có cầu cảng sâu hơn các cảng của Ukraine ở khu vực.
Kiểm soát được cảng này sẽ giúp Nga vận chuyển thiết bị, hàng hóa và con người nhanh hơn và dễ hơn tới vùng Donbass và Crimea.
Mariupol đã trở thành biểu tượng cho sự kháng cự của Ukraine.
Để mất thành phố này sẽ là đòn giáng mạnh về tâm lý đối với chính phủ và quân đội.
Cũng như làm mất đáng kể lợi thế của Kiev trên bàn đàm phán.
Ngược lại, chiến thắng ở Mariupol sẽ khích lệ đáng kể tinh thần.
Của quân Nga.